Giữa khuôn viên một trường đại học ở thủ đô Praha của Cộng hòa Séc, nhiều người tị nạn.
Ukraine đã tụ tập quanh cây thông Noel để trao quà và hát những bài hát về Giáng sinh. Đối với
Nhiều người, đây có lẽ là Giáng sinh xa nhà đầu tiên sau gần một năm nổ ra xung đột.
Khoảng 200 người tị nạn Ukraine, đa phần là phụ nữ và trẻ em, đã tìm được mái ấm của mình tại.
Khu ký túc xá của một trường đại học ở thủ đô Cộng hòa Séc. Có 130 đứa trẻ sống ở đây và chúng.
Đón Giáng sinh không ở nhà mà ở ký túc xá xa lạ. Vì vậy chúng tôi cố gắng giúp chúng tốt hơn một.
Chút. Chúng tôi đã thực hiện một chiến dịch quyên góp lớn trên Facebook và WhatsApp để tổ chức sự.
Kiện này. Chúng tôi đã có danh sách những đứa trẻ theo độ tuổi và mỗi em đều được nhận quà.
Nhiều đứa trẻ sống trong ký túc xá này.
Đã phải xa rời người thân ở Ukraine và điều ước duy nhất của các em là chiến tranh kết thúc.
Cháu đang sống ở Séc với bà ngoại. Cháu rất mong chiến tranh kết thúc và bố cháu không bị bắt đi.
Vì chiến tranh. Cũng tại Praha, một gia đình tị nạn Ukraine khác cũng đang chuẩn bị trang trí căn.
Hộ của mình và nướng bánh để mừng Giáng sinh.

với những người tị nạn ukraine đây là một trong những giáng sinh không thể quên được và nếu có điều ước có lẽ tất cả đều mong sớm kết thúc xung đột để được trở về nhà
Với những người tị nạn Ukraine, đây là một trong những Giáng sinh không thể quên được và nếu có điều ước, có lẽ tất cả đều mong sớm kết thúc xung đột để được trở về nhà.